Thưa quý vị, giả vờ mua hàng, nam thanh niên đã dùng dao đâm nữ chủ tiệm tạp hóa rồi cướp tài sản.
Đối tượng đã bị công an tỉnh Hưng Yên bắt giữ khi đang lẩn trốn tại nhà riêng sau khi gây án.
Vụ án xảy ra tại xã Dương Quang, thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên vào chiều ngày hôm qua.
Chỉ sau 3 giờ đồng hồ gây án, nghi phạm là Trịnh Quốc Oai, trú tại huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại nhà riêng.
Cơ quan công an thu giữ trên người đối tượng hơn 4,6 triệu đồng, 33 thẻ cào điện thoại.
Một con dao bấm đối tượng khai là hung khí cùng với các vật chứng liên quan.
Đối tượng khai nhận đã đến cửa hàng tạp hóa của bà Nguyễn Thị Liên dùng dao đâm 5 nhát.
Khiến nạn nhân bị thương nặng rồi cướp một túi sách bên trong có nhiều tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đang tiếp tục điều tra xử lý vụ việc.